Có thể đảm bảo sự thịnh vượng chung cho cả khu vực. Theo ông, điều quan trọng là cần có một bộ quy tắc chung và các nước trong khu vực.
Cần có sự thấu hiểu để đảm bảo sự ổn định cũng như chia sẻ quyền lợi chung từ những không gian chung.
Theo kế hoạch, một cuộc tập trận tương tự giữa ASEAN và Mỹ cũng sẽ diễn ra vào năm 2019.
Ngày 22 tháng 10 tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo đối thoại ASEAN EU về bình đẳng giới.
Và trao quyền cho phụ nữ và trẻ em gái do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp với Ban thư ký ASEAN, Phái đoàn Liên minh châu Âu và chương trình tăng cường đối thoại ASEAN EU tổ chức.
Cuộc đối thoại tập trung vào chủ đề thực hiện mục tiêu phát triển bền vững số 5, bình đẳng giới tại nơi làm việc.
Đây là hoạt động được tổ chức trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba tại Việt Nam.
Thống kê, phụ nữ chiếm 45% lực lượng lao động ở khu vực Đông Nam Á.
Nhưng trong một số ngành kinh tế, phụ nữ thường làm các công việc có kỹ năng thấp và phúc lợi ít được đảm bảo hơn so với nam giới.
Mức thu nhập của phụ nữ trong khu vực ASEAN nói chung vẫn thấp hơn nam giới.
làm cùng một công việc, trung bình lên tới 25% ở một số quốc gia.
Hội thảo đưa ra những cam kết giữa các quốc gia thành viên nhằm trao quyền cho phụ nữ.
Đặc biệt, chính phủ Việt Nam cam kết dành khoảng 2,6% tổng GDP để trợ giúp phụ nữ và trẻ em gái.
Ngày 19 tháng 10, Tòa án sơ thẩm Kuala Lumpur đã chính thức buộc tội cựu Phó Thủ tướng Malaysia Ahmad Zahid Hamidi.
Với 45 tội danh về rửa tiền, lạm dụng tín nhiệm và tham nhũng.
Ông Zahid Hamidi hiện đang giữ chức Chủ tịch Đảng Tổ chức Dân tộc Mã Lai Thống nhất.
UMNO đối lập, phải đối mặt với 27 tội danh về rửa tiền, 10 tội danh về lạm dụng tín nhiệm.
Và 8 tội danh về tham nhũng liên quan đến số tiền với tổng trị giá 111 triệu ringgit, tương đương với 26,6 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, ông Zahid Hamidi đã bác bỏ tất cả 45 tội danh trên và hiện đang được tại ngoại sau khi nộp tiền bảo lãnh.
Phiên tòa sắp tới xét xử ông sẽ diễn ra vào ngày 14 tháng 12.
Hạ viện Malaysia vừa thông qua một dự luật sửa đổi quy định, theo đó các đối tượng sử dụng lao động dưới 15 tuổi.
Hoặc buộc lao động trẻ tuổi phải làm những việc nguy hiểm sẽ chịu hình phạt cao gấp 10 lần so với trước đây.
Các đối tượng vi phạm sẽ bị phạt tối thiểu từ 50.000 ringgit.
Tương đương với hơn 280 triệu Việt Nam đồng và tối đa là 100 ringgit, tương đương với 561 triệu Việt Nam đồng.
Con số này cao gấp 10 lần so với quy định cũ.
Bên cạnh đó, các đối tượng còn có thể đối mặt với án tù lên đến 5 năm, tăng mạnh so với mức phạt cũ là từ 1 đến 2 năm.
Hiện tại, Malaysia có khoảng 440.500 lao động trong độ tuổi từ 15 đến 19, được gọi là lao động trẻ.
Hãng hàng không Đức Volocopter vừa cho biết.
Sẽ thử nghiệm những chiếc taxi bay của hãng tại Singapore vào nửa cuối năm 2019.
Trước khi đưa vào vận hành chính thức tại các khu đô thị của Singapore.
Taxi bay Volocopter có hình dáng tương tự một chiếc trực thăng nhỏ với vòng tròn rộng gắn 18 cánh quạt đẩy trên nóc.
Phương tiện này có thể chở được hai người với quãng đường dài 30 km.
Để đảm bảo an toàn trong quá trình thử nghiệm.
Các cơ quan chức năng của Singapore đã lên kế hoạch chọn địa điểm thử nghiệm không có cư dân.
Trước đó vào tháng 9 năm 2017, Volocopter cũng thực hiện một chuyến bay không người lái thử nghiệm trước công chúng.
Tại thành phố Dubai thuộc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Hiện công ty này đang xúc tiến kế hoạch được cấp phép bay ở châu Âu.
Thưa quý vị, đối với bất cứ một quốc gia hay điểm đến nào, trong danh mục sản phẩm hàng hóa và dịch vụ.
Cả vật thể và phi vật thể, phục vụ khách du lịch.
Thì ẩm thực luôn được nhìn nhận là một trong những yếu tố quan trọng hàng đầu để hấp dẫn du khách.
Mảnh đất Đông Nam Á không chỉ được thiên nhiên ưu đãi với những cảnh quan tuyệt vời.
Mà còn là vùng đất khơi gợi vị giác hấp dẫn nhất thế giới.
Chính vì thế, ẩm thực của các nước Đông Nam Á hoàn toàn phù hợp để trở thành một nhân tố quan trọng.
Góp phần thúc đẩy ngành du lịch khu vực phát triển.
Đông Nam Á được xem là khu vực có nền văn hóa ẩm thực đa dạng.
Mỗi món ăn đều kết hợp nhiều nguyên liệu, mang đến hương vị rất riêng và độc đáo cho ẩm thực ở khu vực này.
Ẩm thực tại các nước Đông Nam Á tuy không sang trọng, cao cấp như các món ăn, thức uống tại châu Âu.
Nhưng nó luôn làm sao xuyến bao du khách bởi nét đặc sắc trong cách bày trí.
Sự chăm chút trên từng công đoạn chế biến và hương vị tuyệt ngon không lẫn vào đâu được.
Chính sự độc đáo này, du lịch ẩm thực là cơ hội giúp du khách đến Đông Nam Á trải nghiệm những cảm giác mới mẻ.
Điều này không chỉ kích thích tăng trưởng số lượng du khách.
Mà còn tác động to lớn, hỗ trợ từng bước xây dựng thương hiệu đối với từng đất nước và địa điểm khác nhau.
Thêm vào đó, phát triển du lịch ẩm thực cũng được xem là một trong những biện pháp duy trì.
Bảo tồn bản sắc văn hóa, phong tục tập quán địa phương và bảo vệ đa dạng sinh học.
Cụ thể, dấu ấn về bản sắc văn hóa, phong tục tập quán sẽ được thể hiện xuyên suốt trong các món ăn.
Kể cả khi chúng được phục vụ ở nhà hàng 5 sao hoặc các cửa hàng thức ăn đường phố phổ biến ở nhiều thủ đô ở Đông Nam Á.
Ẩm thực là cách quảng bá nhanh nhất hình ảnh một đất nước và một nền văn hóa.
Việt Nam nói riêng và khu vực.
Đông Nam Á nói chung có nhiều lợi thế để quảng bá du lịch, nhưng ẩm thực nên là ưu tiên số 1.
Từ những khu chợ truyền thống hay cách chế biến nguyên liệu là những ví dụ minh họa sinh động có thể hấp dẫn khách du lịch.
Một trong những cái nguyên nhân mà khiến cho du khách cảm thấy hấp dẫn ở cái điểm đến Đông Nam Á là một điểm đến của ẩm thực.
Ẩm thực thì nó chi phối tất cả các hình thức du lịch, cho nên nó quyết định cái sự thành công của một cái chuyến du lịch.
Ẩm thực chính là một.
Đối tượng văn hóa, một thực thể của văn hóa gắn kết các cái dân tộc khác ngôn ngữ có thể cùng chung một bàn ăn và họ cùng nhau khám phá và thưởng thức.
Nhận thức được tầm quan trọng của ẩm thực đối với phát triển du lịch, vấn đề khai thác các giá trị của văn hóa ẩm thực để tổ chức xúc tiến quảng bá thu hút khách du lịch.
Được các cơ quan quản lý của các nước trong khu vực Đông Nam Á đặc biệt quan tâm.
Trong xu thế phát triển đa dạng về nhu cầu du lịch, ẩm thực không chỉ đóng vai trò là yếu tố hỗ trợ.
Phục vụ cho nhu cầu của du khách về ăn uống đơn thuần mà đã trở thành mục đích của các chuyến du lịch.
Xuất phát từ lý do đó, văn hóa ẩm thực đã trở thành một trong những yếu tố được Việt Nam nói riêng và các nước trong khu vực ASEAN nói chung khai thác và sử dụng có hiệu quả trong hoạt động xúc tiến thu hút khách du lịch.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy việc sử dụng các yếu tố ẩm thực để tổ chức các hoạt động xúc tiến thu hút khách du lịch quốc tế hiện nay của Việt Nam nói riêng.
Và các nước Đông Nam Á nói chung vẫn còn nhiều vấn đề cần phải cải tiến để phù hợp hơn với nhu cầu và đáp ứng hiệu quả hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch.
Việc đầu tiên mà muốn một cái ẩm thực của Đông Nam Á phát triển như một cái thương hiệu của điểm đến Đông Nam Á thì phải tập trung vào việc một là nguồn thực phẩm phải sạch.
Nguồn thực phẩm phải sạch. Thứ hai là vai trò quản lý của nhà nước.
và thứ ba là tập trung vào một cái hiệu quả hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch
Của Đông Nam Á tìm một cái hiệp hội nào đấy để hoặc là tạo dựng một cái kiến tạo một cái hiệp hội nào nào đấy để cùng quản lý, cùng khuyến cáo vấn đề này.
Cùng với các loại hình du lịch sinh thái, du lịch tâm linh, du lịch chữa bệnh, du lịch ẩm thực ngày càng trở nên phổ biến và đóng vai trò không nhỏ trong sự phát triển du lịch của Đông Nam Á.
Những nét đặc trưng trong văn hóa ẩm thực ở từng vùng miền khác nhau sẽ thể hiện thói quen, phong tục tập quán, lịch sử, văn hóa của vùng miền ấy.
Vì thế, các nước Đông Nam Á cần nhận thức rõ hơn vai trò của văn hóa ẩm thực trong sự phát triển của ngành du lịch.
Từ đó, định vị ẩm thực như một thế mạnh, góp phần tạo nên sự khác biệt, thu hút du khách.
Trong tương lai, ngành du lịch ẩm thực có tiềm năng sinh lời cao này sẽ đóng vai trò rất lớn trong công tác thúc đẩy tăng trưởng kinh tế cho các nước thành viên ASEAN.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng đến thành phố Đà Nẵng của Việt Nam.
Để khám phá một di sản văn hóa của thế giới được UNESCO công nhận từ năm 1999, phố cổ Hội An.
Từ cuối thế kỷ thứ 16, Hội An đã là một trong những trung tâm buôn bán quốc tế trên hành trình thương mại Đông Tây.
Đây cũng là một thương cảng phồn thịnh nhất của xứ Đàng Trong Việt Nam trong triều đại chúa Nguyễn.
Bởi được thương nhân đến từ Nhật Bản, Trung Quốc, Bồ Đào Nha tới đây trao đổi mua bán.
Hàng năm, Hội An thu hút rất nhiều khách du lịch trong nước và quốc tế đến tham quan và tìm hiểu.
Hội An nằm ở vùng hạ lưu ngã ba sông Thu Bồn, thuộc vùng đồng bằng ven biển tỉnh Quảng Nam.
Cách thành phố Đà Nẵng khoảng 30 km về phía nam.
Hội An là một đô thị cổ của người Việt Nam.
Nơi đây từng được biết đến trên thương trường quốc tế với nhiều tên gọi khác nhau như Faifo, Lâm Ấp, Hoài Phố và Hội An.
Hội An là một kiểu cảng thị truyền thống Đông Nam Á duy nhất ở Việt Nam.

Gần như giữ được nguyên vẹn nét đẹp với hơn 1.000 di tích kiến trúc như phố xá, nhà cửa, hội quán, nhà thờ tộc, giếng cổ, mộ cổ, đình, chùa, miếu.
Các kiến trúc vừa có sắc thái nghệ thuật truyền thống của Việt Nam, vừa thể hiện sự giao lưu hội nhập văn hóa với các nước phương Đông và phương Tây.
Dù trải qua nhiều thế kỷ, những phong tục tập quán, nghi lễ, sinh hoạt văn hóa, tín ngưỡng cũng như các món ăn truyền thống của Hội An.
Vẫn được lưu giữ, bảo tồn cùng với bao thế hệ người dân phố cổ.
Hội An có cảnh quan thiên nhiên trong lành, êm ả với những làng nhỏ ngoại ô xinh xắn, có làng nghề thủ công như mộc, làm đồ đồng, gốm.
Kiến trúc cổ ở Hội An được các nhà nghiên cứu cho rằng hầu hết được làm lại mới từ đầu thế kỷ thứ 19, mặc dù năm khởi dựng có thể xưa hơn rất nhiều.
Kiến trúc cổ thể hiện rõ nhất ở khu phố cổ Hội An.
Nằm trọn trong địa bàn của phường Minh An, khu phố cổ có diện tích khoảng 2 km vuông, tập trung phần lớn các di tích nổi tiếng nhất nơi đây.
Đường phố ở khu phố cổ ngắn và hẹp, có độ uốn lượn, chạy ngang dọc theo kiểu hình bàn cờ.
Địa hình khu phố cổ có dạng nghiêng dần từ Bắc xuống Nam.
Các công trình kiến trúc trong khu phố cổ được xây dựng hầu hết bằng vật liệu truyền thống như gạch, gỗ và không có nhà quá hai tầng.
Khi đến đây, du khách dễ nhận ra dấu vết thời gian còn đọng lại ở kiểu dáng kiến trúc của mỗi công trình mà có ở mọi nơi.
Trên những mái nhà lợp ngói âm dương phủ kín rêu phong và cây cỏ, những mảng tường sáng mốc xưa cũ, những bức chạm khắc về một con vật lạ hay diễn tả một câu chuyện cổ xưa.
Nơi đây hẳn đã thu hút được các nghệ nhân tài hoa về nghề mộc, nề, gốm sứ của người Hoa, người Nhật.
Người Việt, người Chăm. Nên mỗi công trình đều in dấu ấn văn hóa khá đa dạng, phong phú của nhiều dân tộc đã từng sinh sống nơi đây.
Người Hội An vốn giàu truyền thống văn hóa, lại sớm giao lưu với thế giới bên ngoài. Không biết từ bao giờ đã hình thành một bản sắc văn hóa độc đáo riêng và được giữ gìn bảo tồn qua bao thế hệ cho đến hôm nay.
Cuộc sống của con người nơi đây thiên về nội tâm, phảng phất nét trầm lắng.
Với họ, đô thị Hội An như một mái nhà lớn cổ kính mà trong đó đang chung sống một đại gia đình.
Đông đúc con cháu với những người dân hiền hòa, gần gũi và hiếu khách.
Sự phong phú đa dạng về tâm hồn, giàu bản sắc văn hóa của người Hội An còn được biểu hiện ở các món ăn truyền thống như cao lầu, hoành thánh, bánh tổ, bánh ít gai.
Từ bao đời nay vẫn được lưu truyền, để hôm nay thực khách bốn phương vẫn có cơm.
Ai được thưởng thức.
Cuộc sống đã bao đổi thay qua nhiều năm tháng, nhưng người Hội An không bị mất đi những điệu hò quen thuộc, những lễ hội văn hóa đã có từ ngàn xưa.
Tất thảy vốn cổ ở đây đều được trân trọng, gìn giữ.
Với những giá trị nổi bật, tại kỳ họp thứ 23, từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 4 tháng 12 năm 1999.
Ở Marrakesh, Maroc. Tổ chức.
Văn hóa Khoa học Giáo dục Liên Hợp Quốc UNESCO đã ghi tên Hội An vào danh mục các di sản văn hóa thế giới.
Những hình ảnh cổ kính và trầm mặc của đô thị cổ Hội An đã thay cho lời kết của chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào chương trình tuần sau.